Tỉnh Nghệ An trong khoảng một năm trở lại đây có xuất hiện tình trạng phụ nữ mang thai vượt biên sang Trung Quốc.
Sau đó sinh đẻ và bán con tại đây. Đặc biệt là tình trạng này đa phần diễn ra tại các vùng dân tộc thiểu số.
Và mặc dù đã được các chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng tuyên truyền, sử dụng nhiều biện pháp để ngăn chặn.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn biến hết sức phức tạp. Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Chị Lữ Thị Ca là một trong nhiều phụ nữ nghèo của xã Hữu Kiệm, nằm sát quốc lộ 7.
Nơi có nhiều phụ nữ mang thai vượt biên giới sang Trung Quốc đẻ rồi bán con với giá 30 triệu đồng.
chị lữ thị ca là một trong nhiều phụ nữ nghèo của xã hiễu kiệm nằm sát quốc lộ bảy
Trong 2 năm 2017 và 2018, trên địa bàn xã Hữu Kiệm đã có 22 trường hợp phụ nữ mang thai khi sắp đến kỳ sinh đẻ vượt biên sang Trung Quốc đẻ rồi bán con.
Đến nay 21 người đã trở về. Tình trạng bán con chủ yếu xảy ra ở các bản của đồng bào dân tộc Khơ Mú.
Riêng bản Đỉnh Sơn 1 xác nhận có 10 trường hợp bán con, với giá trung bình từ 40 đến 80 triệu đồng, trong đó bé gái có giá cao hơn bé trai.
Nguyên nhân các phụ nữ mang thai bán sang Trung Quốc đều xuất phát từ cái việc là đời sống vật chất của người dân đang còn gặp nhiều khó khăn.
Hai là người ta là vỡ kế hoạch là vì sinh nhiều con rồi, là cũng nguyên nhân là bán con sang Trung Quốc.
Thứ ba nữa thì cái nhận thức của người dân về cái việc mang thai bán sang Trung Quốc là không vi phạm.
Chính vì vậy họ là xảy ra cái tình trạng là mang thai sau đó bán sang Trung Quốc.
Sau xã Hữu Kiệm.
Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn cũng xác nhận có hơn 20 phụ nữ mang thai trốn ra nước ngoài để sinh đẻ rồi bán con.
Những bà mẹ này đều là hộ nghèo có chồng hoặc người thân bị nghiện ma túy.
Không có việc làm ổn định, nhận thức xã hội pháp luật còn nhiều hạn chế.
Công an Nghệ An đã có văn bản gửi các bộ ngành trung ương để xin ý kiến, hướng dẫn xử lý tình trạng buôn bán bào thai.
Trước mắt, chỉ có hai giải pháp, đó là tích cực tuyên truyền, đặc biệt là đối với khu vực đồng bào thiểu số tại vùng cao, để người dân khỏi bị mắc bẫy.
Ngoài ra, Công an Nghệ An cũng sẽ nỗ lực triệt phá các đường dây mua bán người để làm trong sạch địa bàn.